Lớn. Vậy thì liệu các cái luật của chúng ta này nó kịp tốc độ để phát triển, để bắt kịp hay không? Cần có những cái cơ chế giám sát.
Hơn để giải quyết được, chúng ta ban hành ra và thực tiễn nó ứng dụng như thế nào để chúng ta có cái điều.
Chỉnh kịp thời. Tại vì chúng ta thấy rằng đó, luật đất đai phải thông qua Quốc hội, sửa đổi luật.
Không phải thông qua Quốc hội. Do vậy cái cơ chế giám sát để kịp thời để làm sao nắn cái luật chúng ta nó phù hợp.
Theo các chuyên gia, những hạn chế tồn tại khi nguồn lực về đất đai chưa thực sự được khai thác.
Phát huy đầy đủ và bền vững để trở thành nguồn nội lực quan trọng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước. Việc sử dụng đất ở nhiều nơi còn lãng phí, hiệu quả thấp. Có lúc có nơi chưa thật.
Sự đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người có đất thu hồi và nhà đầu tư khi thực hiện chính.
Sách thu hồi đất bồi thường, hỗ trợ tái định cư, chính sách tài chính đất đai làm ảnh hưởng đến.
Quyền lợi của người có đất thu hồi và ảnh hưởng đến ổn định xã hội, phát triển kinh tế. Do đó.
Trong lúc chưa xem xét sửa đổi luật đất đai năm 2013, rất cần chính phủ sửa đổi bổ sung một số nghị định thi hành luật.
Thời gian gần đây, xe điện dần được nhiều người dùng ưa chuộng, đặc biệt tại các đô thị lớn.
Trước nhu cầu sạc pin ngày càng tăng, các chung cư đang đối mặt với bài toán an toàn cháy nổ.
Những khu vực sạc qua đêm luôn tiềm ẩn rủi ro kỹ thuật, dẫn đến các sự cố bất cứ lúc nào.
Sử dụng xe đạp điện làm phương tiện đi học nên mỗi tuần gia đình phải sạc.
Từ 2 đến 3 lần. Trước đây, mỗi lần hết điện, em Tuấn thường phải xách bình pin lên căn hộ ở lầu 7 để sạc.
Anh Nguyễn Anh Quốc chia sẻ, mỗi lần thấy con mang bình lên nhà rất mệt mỏi.
Nhưng điều gia đình anh quan tâm nhất ở thời điểm đó là tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Để sạc đầy phải mất từ 6 đến 8 tiếng, do đó thường phải để qua đêm.
Đến sáng bé đi học thì mới mang xuống lắp vào xe, ban đêm không thể kiểm soát được. Ở đây có bảo vệ quản lý vào cái việc sạc này thì nó tốt hơn, chứ thật sự ra trên nhà sạc thì nó cũng hơi nguy hiểm. Ví dụ tối nó cắm sạc thì sáng.
Trong quá trình đêm vậy nó cũng hơi nguy hiểm, nó không an toàn cháy nổ lắm. Ở đây có bảo vệ vô dòm cái việc sạc này á, ví dụ mà có bị bình nó phù, sự cố sạc điện hay gì thì người ta sẽ khắc phục được, cũng đỡ đỡ đỡ cho mình hơn. Cháy nổ là nỗi lo chung của nhiều người, nhất là những hộ đang sử dụng các loại xe điện.
Với hơn 30 xe các loại đang có tại chung cư Sunview Town.
Phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức.
Ban quản lý chung cư đã lắp đặt tại mỗi lốc một khu vực sạc điện và bố trí nhân lực vận hành.
Để vừa phục vụ cư dân vừa đảm bảo phòng chống cháy nổ.
Khi chúng tôi cho tiến hành lắp đặt bất cứ một cái hệ thống nào mới.
Thì chúng tôi đều có những cái thông báo triển khai cũng như là cách hướng dẫn cho người dân.
Và phải thực hiện đúng cái quy trình đấy để đảm bảo hạn chế tối đa nhất những rủi ro mà do con người gây ra.
Có thể tôi nghĩ nó là một phần bổ sung đầy đủ cho cái việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong tòa nhà.
Và cái vấn đề quan trọng nhất ở đây vẫn là do yếu tố con người.
Mặc dù chúng ta đã được trang bị những công nghệ nhưng mà bên cạnh đó chúng ta vẫn không được chủ quan.
Theo chuyên trang thống kê và phân tích về thị trường xe máy Motorcycle Data.
Tính đến năm 2021, Việt Nam là thị trường xe điện lớn thứ hai trên toàn thế giới.
Với phân khúc chiếm 10% tổng ngành vào năm 2025.
Trong khi đó năm 2018 chỉ 2,9.
Theo các chuyên gia, số lượng xe bán ra của các công ty cũng ngày một nhiều hơn.
Để đạt được điều này, tuổi thọ và an toàn của pin ngày càng được nâng cao.
Thậm chí chất lượng của pin còn là tiêu chí hàng đầu tạo hấp dẫn để khách hàng chọn mua xe.
Xu hướng trong những dòng xe mới thì sẽ phát triển theo cái dòng dùng pin lithium.
Lithium thì có phụ thuộc vào các cái loại cell pin và các cái mạch bảo vệ khác nhau.
Các nhà sản xuất nhìn chung là đã tính toán thử nghiệm để cho cái sao pin an toàn.
Tuy nhiên thì khi mà người sử dụng thì lưu ý là sẽ sử dụng những cái pin mà của chính hãng.
Đã đảm bảo cái việc là lựa chọn cái cell pin cũng như là các cái mạch bảo vệ theo cái nhà sản xuất tính toán an toàn.
Và thứ hai nữa là sử dụng thì lưu ý các cái quy trình hướng dẫn sử dụng cho nhà sản xuất đề ra.
Cái việc mà sửa chữa liên quan đến pin cũng như các mạch điện thì lên để các thợ chuyên môn sửa chữa.
Theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm.
Các ổ cắm sạc cho xe đạp, xe máy điện ở nhiều chung cư hiện nay đa phần sử dụng chung hệ thống điện của tòa nhà.
Vì vậy, các đơn vị quản lý cần tính toán kỹ về công suất và các điều kiện đảm bảo an toàn khi thiết kế và sử dụng.
Nếu ngoài chuyên môn thì có thể tham khảo tư vấn từ đơn vị có chuyên môn nghiệp vụ về điện và phòng cháy chữa cháy.
Các trạm sạc nạp này phải được bố trí lắp đặt đảm bảo an toàn phòng cháy cháy theo quy định.
Quy định về kỹ.
Kỹ thuật an toàn phòng cháy cháy đối với hệ thống điện cũng như là khoảng cách an toàn phòng cháy cháy.
Lối thoát nạn, trang bị phương tiện chữa cháy để lắp đặt các trạm sạc nạp điện ở các chung cư.
Đặc biệt là các cái tầng hầm đó thì phải được thiết kế và thẩm duyệt về an toàn phòng cháy cháy trước khi đưa vào hoạt động.
Đối với các hệ thống sạc sử dụng chung một nguồn điện với tòa nhà, cần đảm bảo tuyệt đối về kỹ thuật.
Về mặt pháp lý, các trạm sạc này làm thay đổi biện pháp phòng cháy chữa cháy của cơ sở.
Vì vậy, phải được lập hồ sơ thiết kế, cải tạo, bổ sung gửi đến cơ quan chức năng để được nghiệm thu.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.